Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu nên trời nhiều mây về đêm và sáng.
Có mưa giải rác ở vùng núi cùng hiện tượng sương mù xuất hiện.
Đến trưa chiều trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 21 đến 24 độ.
Từ ngày 24 tháng 2, không khí lạnh tăng cường, nhiệt độ giảm nhẹ và mưa gia tăng về diện.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của không khí lạnh tăng cường lệch đông.
Nhưng bị ảnh hưởng của hình thế gây mưa trên cao nên 3 ngày tới có mưa rải rác về đêm và sáng.
Lúc này nhiệt độ ở mức thấp dưới 20 độ, trời rét.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến từ 22 đến 25 độ.
Có nơi cao hơn do kết hợp với điều kiện địa hình.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của đới gió đông bắc tầng thấp nên các tỉnh từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn xuất hiện mưa rào rải rác trong đêm nay và ngày mai.
Sau giảm nhanh trên khu vực, nhiệt độ tại đây duy trì mức thấp.
Ngày đêm phổ biến ở mức là dưới 26 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Với các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết phổ biến là trạng thái nhiều mây và có mưa rải rác trong ngày mai.
Ở các tỉnh Đà Nẵng đến Khánh Hòa, sau đó mưa giảm nhanh, trời có nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới phổ biến ở mức là dưới 31 độ.
Dự báo từ sáng ngày 25 tháng 2, do ảnh hưởng của đới gió đông bắc tầng thấp di chuyển xuống.
Nên mưa có xu hướng gia tăng trở lại cho khu vực, nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời đoạn 3 ngày tới, trạng thái thời tiết chính bao trùm lên khu vực.
Sẽ là ít mưa, ngày nắng, những cơn mưa trái mùa sẽ tạm chấm dứt trên khu vực.
Dự báo nhiệt độ cao nhất có xu hướng tăng nhẹ với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều.
Tại các tỉnh Tây Nguyên, phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, hình thế gây mưa trái mùa suy yếu nhanh.
Nên trời tạnh giáo trở lại, thời gian nắng kéo dài với cường độ mạnh.
Nên nhiệt độ tăng nhẹ, cao nhất trong 3 ngày tới phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi tại miền Đông Nam Bộ, nhiệt độ có thể chạm ngưỡng 34 35 độ.
Xuất hiện oi nóng trong khoảng thời gian trưa chiều.